Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức đã được thông qua.
Và chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo đó sẽ có nhiều chính sách mới tác động trực tiếp đến mọi cán bộ công chức viên chức từ năm 2020.
Sau hơn 8 năm thực hiện luật cán bộ công chức và hơn 6 năm thực hiện luật viên chức.
Nhiều quy định của luật cán bộ công chức và luật viên chức đã bộc lộ những hạn chế bất cập.
Do đó, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức, luật viên chức.
Đã được ban hành, tập trung vào một số chính sách lớn như liên thông trong công tác cán bộ.
Đổi mới công tác tuyển dụng, sửa đổi công tác đánh giá cán bộ.
Lãnh đạo đơn vị sự nghiệp công lập không còn là công chức.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, đội ngũ lãnh đạo quản lý tại các đơn vị sự nghiệp công lập.
Sẽ là viên chức thay vì công chức như quy định của pháp luật hiện hành.
Để khắc phục những hạn chế, yếu kém trong công tác đánh giá cán bộ, công chức, viên chức nêu trên.
Luật đã bổ sung quy định đánh giá cán bộ, công chức, viên chức.
Theo tiêu chí cụ thể, bằng sản phẩm, gắn đánh giá cá nhân với tập thể.
Và kết quả thực hiện nhiệm vụ của địa phương, cơ quan đơn vị.